Theo thông tin từ Sở Xây dựng thành phố Đà Nẵng, chỉ trong 6 tháng đầu năm 2015.
Toàn thành phố đã xử phạt hơn 3,7 tỷ đồng đối với các công trình vi phạm xây dựng trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, Sở Xây dựng, Ủy ban nhân dân các quận huyện của thành phố Đà Nẵng.
Đã chỉ đạo các lực lượng chức năng có liên quan tập trung kiểm tra, giả soát.
Các công trình xây dựng trên địa bàn phụ trách, phát hiện và xử lý kịp thời.
Các trường hợp vi phạm trật tự xây dựng.
Theo đó, đã kiểm tra hơn 5.130 lượt công trình xây dựng, trong đó phát hiện 212 trường hợp vi phạm.
Xử phạt hơn 3,7 tỷ đồng và có 53 công trình buộc tháo rỡ.
Đối với hoạt động cấp phép, cũng trong 6 tháng qua, toàn thành phố đã cấp 10.297 giấy phép xây dựng.
Trong đó, Sở Xây dựng cấp hơn 1.200 giấy phép và Ủy ban nhân dân quận huyện cấp hơn 9.000 giấy phép xây dựng.